Khi đã có gia đình, nhưng không ít người vẫn thích quan hệ ngoài vợ, ngoài chồng.
Một người đàn ông đã có vợ con, nhưng anh ta lại lao vào cuộc tình với một phụ nữ đã có gia đình.
Mối tình tội lỗi này chỉ kết thúc khi người phụ nữ ngoại tình với anh ta tỏ ra lạnh nhạt.
Vì nghi ngờ người tình của mình phụ bạc theo người khác mà người đàn ông này đã đưa ra một quyết định động trời với một bi kịch đau lòng.
Và cả hai đều phải trả giá không thể đắt hơn. Khoảng 1 giờ 45 phút ngày 20 tháng 8 năm 2022, tại đoạn đường thuộc thôn Cả A.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Sau khi gây án, đối tượng lên xe ô tô bỏ đi.
Về phía nạn nhân, sau khi đối tượng bỏ đi, nạn nhân được người dân đưa đến bệnh viện Đa khoa Bắc Giang để cấp cứu.
Tuy nhiên, do vết thương nặng nên sau khi sơ cứu, Bệnh viện Đa khoa Bắc Giang đã chuyển tuyến cho nạn nhân điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Nạn nhân đã qua cơn nguy kịch nhưng chưa thể làm việc được với cơ quan điều tra.
Quá trình điều tra, công an huyện Tân Yên đã xác định đối tượng.
Gây án là Đinh Hữu Hải, sinh năm 1981, trú tại tổ dân phố Hòa Sơn, thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên.
Hải đã điều khiển xe ô tô con mang nhãn hiệu Kia Morning, biển kiểm soát 98A 22181.
Đi theo nạn nhân đến đoạn đường thuộc thôn Cả Am, xã Phúc Hòa, đâm vào xe mô tô của nạn nhân, khiến chị ngã xuống đường, rồi dùng vật sắc nhọn sát hại nạn nhân.
Sau khi gây án, Hải đã bỏ trốn khỏi địa phương.

Vụ việc có dấu hiệu đặc biệt nghiêm trọng và xác định đối tượng Hải có hành vi sát hại người.
Ngày 20 tháng 8, Công an huyện Tân Yên đã có quyết định truy tìm đối tượng Đinh Hữu Hải.
Đồng thời báo cáo lãnh đạo công an tỉnh, chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Tân Yên truy tìm đối tượng.
Sau khi gây án, Hải lái xe ô tô theo quốc lộ 1A đi lên Hữu Lũng, Lạng Sơn, rồi bỏ xe lại, gọi điện cho anh trai đến lấy xe về.
Còn hắn đón xe ô tô lên Đình Lập, Lạng Sơn để tiếp tục bỏ trốn.
Đại tá Nguyễn Quốc Toản, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang, Đại tá Vũ Văn Đấu, Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Tân Yên và các đơn vị chức năng truy tìm đối tượng.
Xác định đối tượng lên Đình Lập, Lạng Sơn có thể vượt biên trốn ra nước ngoài hoặc trốn sang Cao Bằng.
Hoặc trốn sang Móng Cái, Quảng Ninh nên công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp nhiều mũi trinh sát đón Lõng Hải ở các địa điểm hắn có thể đến.
Đồng thời phối hợp với gia đình vận động Hải đầu thú để hưởng khoan hồng.
Về phía Hải, sau khi bỏ xe rồi bắt xe khách lên Lạng Sơn, hắn chỉ nghỉ ở Lạng Sơn một thời gian ngắn.
Rồi đón xe về Móng Cái, Quảng Ninh, rồi lại quay về Bắc Giang.
Các tổ công tác đã lần theo đường đi của Hải.
Khi phát hiện hắn đã quay về Bắc Giang, đã đón lõng Hải để bắt giữ đối tượng này.
Sau một đêm truy kích, đến 11 h 40 phút ngày 21 tháng 8 năm 2011.
Tại nhà nghỉ Phương Nam 2 thuộc thôn Kim Tràng, xã Việt Lập, huyện Tân Yên.
Công an huyện Tân Yên phối hợp với phòng cảnh sát hình sự tổ chức lực lượng bắt giữ đối tượng Đinh Hữu Hải.
Ngày 23 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đinh Hữu Hải, sinh năm 1981.
Trú tại tổ dân phố Hòa Sơn, thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, để điều tra vụ sát hại người.
Hải chính là đối tượng đã đi ô tô đuổi theo nạn nhân sinh năm 1982.
Chú ở xã Phúc Hòa, sau đó sát hại người phụ nữ này.
Đinh Hữu Hải làm cai thầu xây dựng, kinh tế khá giả.
Hải có vợ.
Một con gái năm nay đã 20 tuổi.
Và một con trai 16 tuổi.
Gia đình Hải được đánh giá là khá hạnh phúc.
Tuy nhiên, hạnh phúc đó đã bị lung lay khi có người thứ ba.
Là cô gái sinh năm 1982 xuất hiện.
Chị là bạn đồng niên với vợ Hải, cũng đã có chồng con.
Do làm chủ quán karaoke nên bị hại khá sắc sảo, lanh lợi.
Khác hẳn với vẻ nhu mì của vợ Hải ở nhà.
Chồng của bị hại cũng được đánh giá là hiền lành, thương vợ con.
Có lẽ sự khác nhau về tính cách.
Và hám của lạ.
Nên sau khi gặp nhau, hai người đã nảy sinh tình cảm.
Và có quan hệ ngoài luồng với nhau.
Việc ngoài chồng, ngoài vợ của Hải và bị hại.
Đã xảy ra trong thời gian khá dài.
Dư luận địa phương cũng biết chuyện và dâm gian đồn thổi.
Vợ Hải cũng đã có lần cảnh báo, ngăn chặn.
Để chồng mình không sa vào chuyện bồ bịch lăng nhăng.
Nhưng Hải vẫn chứng nào tật đó, thường xuyên qua lại với bị hại.
Theo một số người dân tại địa phương.
Thì ngoài việc quan hệ ngoài luồng với nhau.
Hải đã đầu tư cho nạn nhân một khoản tiền lớn để làm ăn.
Để thể hiện sự gắn bó của mình đối với người tình.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nạn nhân có vẻ lạnh nhạt với Hải.
Nhiều lần Hải tìm gặp nhưng nạn nhân né tránh, không muốn gặp.
Điều này khiến Hải tức tối, vừa mất tiền, vừa mất tình.
Nên đã tìm cách theo dõi nạn nhân.
Cũng vì theo dõi nạn nhân nên Hải nghi ngờ nạn nhân có người đàn ông khác.
Nên mới không còn mặn mà với hắn như trước đây.
Có lẽ nghĩ mình vừa bị mất tiền, vừa bị phụ bạc.
Nên Hải đã tìm cách sát hại nạn nhân để trả thù.
Theo đó, Hải bỏ thời gian, công sức theo dõi nạn nhân để chờ cơ hội ra tay.
Đêm ngày 19 dạng sáng ngày 20 tháng 8, Hải đã đi theo nạn nhân một đoạn đường khá xa.
Từ thị trấn Cao Thượng đến thôn Cả Am, xã Phúc Hòa, rồi ra tay với nạn nhân.
Sau khi sát hại nạn nhân, Hải bỏ trốn lên Lạng Sơn, Móng Cái, Quảng Ninh.
Rồi quay về Bắc Giang.
Tại đây, Hải mua hai chai thuốc diệt cỏ, thuê nhà nghỉ Phương Nam 2.
Rồi uống thuốc diệt cỏ để quyên sinh.
Tuy nhiên, khi vừa uống thuốc chưa kịp phát tác.
Hắn đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Do Hải uống thuốc diệt cỏ nên tổ công tác đã đưa Hải đến bệnh viện cấp cứu.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu, Đinh Hữu Hải khai nhận hành vi phạm tội.
Là đã sát hại nạn nhân.
Để trả thù mâu thuẫn cá nhân. Bản thân Hải có chuẩn bị từ trước hung khí.
Đi theo để tìm cơ hội sát hại nạn nhân.
Theo lời khai của Hải thì sau khi sát hại nạn nhân.
Hắn định bỏ trốn đi thật xa để không ai có thể tìm hắn được.
Sau đó suy nghĩ lại, thấy trốn cũng không thể thoát được nên quay về địa phương.
Biết nạn nhân bị thương nặng nhưng vẫn sống sót.
Lại nghĩ đến những tình cảm trước đây bị phụ bạc, mất tiền, mất tình.
Lại phải gánh chịu về điều tiếng của mọi người.
Làm ảnh hưởng đến gia đình vợ con nên Hải đã quyết định quyên sinh.
Chính vì vậy, hắn đã mua thuốc diệt cỏ rồi mang vào nhà nghỉ uống để quyên sinh.
Được biết, lúc mới đi cấp cứu, Đinh Hữu Hải còn khá tỉnh táo.
Khai nhận động cơ phạm tội và cách thức ra tay với nạn nhân.
Nhưng sau đó, sức khỏe Hải yếu dần.
Mặc dù được các bác sĩ cấp cứu, rửa ruột và thực hiện các biện pháp chống độc.
Nhưng do thuốc diệt cỏ là chất độc.
Nên chất độc đã ngấm rất sâu vào phủ tạng.
Đêm 22 tháng 8, Hải đã tử vong.
Trung tá Lại Minh Tiến, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang cho biết.
Thời gian qua, xảy ra nhiều vụ sát hại người do mâu thuẫn.
Đặc biệt là mâu thuẫn tình ái ngoài vợ ngoài chồng.
Các vụ án này không chỉ ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Mà còn ảnh hưởng đến hạnh phúc của các gia đình.
Bao gồm cả gia đình nạn nhân và bị hại.
Trong đó có những người không liên quan như bố, mẹ, vợ chồng, con của những người trong cuộc.
Kết cục của những câu chuyện này là người bị thương, thậm chí mất mạng.
Kẻ vào tù trả giá cho hành vi tội lỗi của mình.
Trung tá Lại Minh Tiến cảnh báo.
Chính vì vậy, khi đã có gia đình, mọi người nên suy nghĩ thấu đáo.
Đừng vì tình cảm nhất thời mà đánh mất đi tất cả.